Tin an ninh trật tự.
Mở rộng điều tra vụ án đưa và nhận hối lộ xảy ra tại Cục lãnh sự Bộ Ngoại giao Hà Nội và các tỉnh thành phố.
Hôm qua, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã ra quyết định bổ sung quyết định khởi tố vụ án hình sự lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét chỗ ở, nơi làm việc đối với 6 bị can.
Bà Nguyễn Mai Anh, sinh năm 1976 tại Quảng Ninh, nghề nghiệp chuyên viên vụ quan hệ quốc tế, Văn phòng Chính phủ.
Ông Ngô Quang Tuấn, sinh năm 1984 tại Hà Nội, nghề nghiệp chuyên viên vụ hợp tác quốc tế, Bộ Giao thông Vận tải.
Ông Trần Văn Dự, sinh năm 1961, tại Thái Bình, nghề nghiệp nguyên Phó Cục trưởng Cục Quản lý xuất nhập cảnh, Bộ Công an.
Ông Vũ Sĩ Cường sinh năm 1986 tại Hưng Yên, nghề nghiệp nguyên cán bộ Cục Quản lý xuất nhập cảnh Bộ Công an.
Cùng về tội nhận hối lộ, quy định tại Điều 354 Bộ Luật Hình sự.
Ông Bùi Huy Hoàng sinh năm 1988 tại Hải Dương, nghề nghiệp cán bộ Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, quy định tại Điều 174 Bộ Luật Hình sự. 6.
Ông Nguyễn Tiến Mạnh, sinh năm 1970 tại Bắc Giang, nghề nghiệp Phó Giám đốc Công ty Cổ phần Du lịch Thương mại Lữ hành Việt.
Giám đốc công ty vận tải du lịch Hoàng Long Luxury về tội đưa hối lộ, quy định tại Điều 364 Bộ Luật Hình sự.
sáu ông nguyễn tiến mạnh sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi bảy tại bắc giang nghề nghiệp phó giám đốc công ty cổ phấn du lịch thương mại lữ hành việt